Sáng ngày 27 tháng 11, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra đột xuất một nhà hàng và khách sạn.
Tại khu vực trung tâm thành phố. Qua đó phát hiện một nhân viên của cửa hàng có hành vi bán dâm và có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng cùng ngày, hàng chục cảnh sát đã ập vào kiểm tra hành chính một nhà hàng.
Tại địa chỉ số 9 đường Nguyễn Trãi, phường Bến Thành, quận 1. Nhiều người ở trong các phòng hát náo loạn bỏ chạy.
Lực lượng công an đã chốt chặn và tiến hành kiểm tra tại chỗ, qua đó phát hiện một túi ni lông.
Bên trong có một viên màu trắng và nhiều viên màu xanh. Các đối tượng thừa nhận các chất trên là ma túy.
Cơ quan chức năng đã đưa hàng chục đối tượng nam nữ có biểu hiện nghi vấn sử dụng ma túy về trụ sở làm việc.
Cùng thời điểm trên, Công an quận 1 cũng đã kiểm tra khách sạn A25 nằm trên cùng địa bàn.
Tại đây, phát hiện một nữ nhân viên từ nhà hàng trên đang có hành vi bán dâm cho khách.
hiện cơ quan công an đang lập hồ sơ xử lý các vụ việc trên